Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của hoàn lưu của vùng áp thấp suy yếu từ cơn bão số 1.
Nên cho đêm nay và ngày mai tại khu vực Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to và rông.
Với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 20 đến 50 mm, có nơi là trên 100 mm.
Do mưa lớn rồn rập nên người dân ở đây cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét.
Xa lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Trong mưa rông cũng cần đề cao cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm.
Như là lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại các tỉnh thành Bắc Bộ chưa có xu hướng tăng cao.
Vẫn ở trong ngưỡng mát mẻ khi giao động trong khoảng là từ 22 đến 32 độ.
Còn tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cũng có mưa rông rải rác nhưng lượng không quá mạnh như là tại Bắc Bộ.
Và các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An.
Về nhiệt độ trên toàn miền Trung cũng không quá cao.
Trưa chiều mai chỉ trong khoảng là 31 đến 34 độ.
Xa nở phía Nam, do tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên tại hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục xuất hiện mưa rào và rông trên diện rộng.
Mưa tập trung nhiều hơn vào thời điểm chiều tối và đêm.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa to đến rất to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Bà con cần hết sức đề phòng.
Do có mưa nên nhiệt độ tại đây chưa tăng cao.
Ngày đêm ở khu vực Tây Nguyên là 20 ba mươi độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 23 đến 33 độ.
Đến với những thông tin trên biển.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa chỉ có gió đông nam cấp 4.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có gió Tây Nam cấp 5.
Riêng phía Tây cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nền nhiệt độ trên cả hai khu vực Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 31 độ.
Khu vực Hà Nội, nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.